Chào quý vị và các bạn, bây giờ là bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân. Bản tin hôm nay sẽ gồm có những nội dung chính sau đây. Sáng nay, nhà máy

Loạt, Công an tỉnh Khánh Hòa đã điều tra làm rõ vụ án giết người cướp tài sản đặc biệt nghiêm trọng, bắt giữ hai nghi phạm gây án.
Việc nhanh chóng điều tra làm rõ vụ án đặc biệt nghiêm trọng này làm nhân dân vui mừng và thật sự an tâm.
Trong cuộc sống vẫn còn đó nhiều mảnh đời tuổi thơ đầy bất hạnh, đường đến ước mơ của các em còn biết bao gánh nặng âu lo.
Không chỉ đòi hỏi sự nỗ lực hết mình của chính bản thân các em mà còn cần sự giúp đỡ của xã hội. Sau đây mời quý vị theo dõi nội dung.
Đạt được những kết quả vượt bậc đáng vui mừng, trân trọng, xứng đáng với truyền thống lịch sử, văn hóa của quê hương. Tuy nhiên, đây mới chỉ là kết quả bước đầu. Hà Tĩnh đang có nhiều tiềm năng, lợi thế phát triển kinh tế xã hội, thu hút đầu tư. Ngay sau lễ khánh thành nhà máy nhiệt điện Vũng Áng 1, Thủ tướng Nguyễn Tấn Dũng cùng đoàn đã đi kiểm tra tiến độ dự án Formosa và dự lễ khánh thành tổ máy số 1 nhà máy nhiệt điện Formosa.
Tổ máy đốt than số 1 có công suất 150 MW, được khởi công xây dựng từ tháng 12 năm 2013.
Sau gần 2 năm thi công, lắp đặt thiết bị, đến ngày 21 tháng 3 năm 2015, đơn vị thi công đã hoàn thành công tác chạy thử nghiệm.
Và ngày 28 tháng 4 năm 2015 đã vận hành hòa lưới điện thành công.
Sau khi hoàn thành đưa vào sử dụng, các tổ máy sẽ cung ứng 470 MW phục vụ các hạng mục luyện thép. Trong giai đoạn.
180 MW còn lại sẽ được bán cho EVN để hòa lưới điện quốc gia.
Tiếp theo sẽ là những thông tin về phiên họp thứ 41 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Trong ngày làm việc hôm nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thảo luận về dự thảo luật báo chí sửa đổi.
Cho ý kiến về việc ban hành nghị định về quản lý trang thiết bị y tế.
Cho ý kiến về công tác chuẩn bị.
Tổ chức hội nghị toàn quốc về hoạt động của Hội đồng Nhân dân và Ủy ban Nhân dân.
nhiệm kỳ hai nghìn mười một hai nghìn mười sáu
Xung quanh quy định quyền tự do báo chí, quyền tự do ngôn luận trên báo chí.
Nhiều ý kiến cho rằng dự thảo luật đang phân biệt quyền tự do báo chí chỉ dành cho cơ quan báo chí và nhà báo.
Còn quyền tự do ngôn luận thì dành cho công dân.
Trong khi Hiến pháp 2013 quy định công dân có quyền tự do ngôn luận, tự do báo chí.
Thì việc tách bạch như vậy là không phù hợp.
Bản thân chúng ta làm cái luật báo chí này là hoặc là sửa đổi luật này.
Không phải là do cái luật này mà sinh ra cái quyền.
Mà cái quyền tự do báo chí là đã hiến định rồi, hiến định rồi.
Cái luật này chỉ có trách nhiệm làm sao để cho công dân thực hiện được cái quyền tự do báo chí.
Tại cái tờ trình ở cái trang 1 ấy mà mình trích dẫn cái công ước của Liên Hợp Quốc kia năm 19.
Thì mình là nói là.
Quyền tự do báo chí được hiểu là việc thực hiện quyền tự do ngôn luận của con người thông qua báo chí, trên báo chí.
Thì như vậy là cái chỗ này tôi đề nghị cái chỗ này phải làm rất kỹ.
Xác định lại cái nội hàm của cái quyền tự do báo chí và quyền ngôn luận trên báo chí.
xung quanh điều mười sáu hai mươi bảy ba mươi ba mươi ba
Quy định trách nhiệm của người đứng đầu cơ quan chủ quản.
Người được cử trực tiếp theo dõi chỉ đạo cơ quan báo chí.
Người đứng đầu cơ quan báo chí đều phải chịu trách nhiệm trước pháp luật đối với sai phạm của cơ quan báo chí.
Có ý kiến cho rằng quy định trên chưa làm rõ trách nhiệm của từng chức danh về hoạt động báo chí nói chung.
Vào nội dung thông tin báo chí nói riêng của các cơ quan báo chí và rất khó để xử lý sai phạm.
Người cơ quan chủ quản có được đọc nội dung trước khi ông tổng biên tập ông.
Ông đưa nội dung lên tờ báo đâu, mà báo chí bây giờ đi rất nhanh.
Điện tử là 5 phút có tin, 5 phút có tin, 10 phút có tin, chứ còn báo viết là còn chậm một ngày.
Thì với một cái xu hướng tốc độ như thế này.
Mà anh bắt cái ông đứng đầu cơ quan chủ quản chịu trách nhiệm như thế này.
Tôi e là quá căng thẳng đối với cơ quan chủ quản.
Cũng trong ngày làm việc hôm nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến.
Về việc ban hành nghị định về quản lý trang thiết bị y tế.
Cho ý kiến về công tác chuẩn bị tổ chức hội nghị toàn quốc.
về hoạt động của hội đồng nhân dân và ủy ban nhân dân nhiệm kỳ hai nghìn mười một hai nghìn mười sáu
Bản tin tiếp tục với những tin tức về an ninh trật tự.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn.
Đã tống đạt các quyết định phê chuẩn khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Nông Văn Hùng.
Sinh năm 1982, trú tại thôn Nà Tổng, xã Tân Thanh, huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó ngày 8 tháng 9 năm 2015, tại thôn Tà Lài, xã Tân Mỹ, huyện Văn Lãng.
Công an tỉnh Lạng Sơn phối hợp với công an huyện Văn Lãng.
Phát hiện bắt quả tang Nông Văn Hùng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Khám xét đối tượng thu giữ hai túi ni lông màu trắng chứa các chất tinh thể màu trắng.
Nghi là ma túy. Kết quả giám định là chất ma túy đá có tổng trọng lượng 1,858 kg.
Hiện lực lượng chức năng vẫn đang tiếp tục điều tra vụ án.
Còn tại Quảng Bình, một vụ tàng trữ mua bán trái phép ma túy tổng hợp với số lượng lớn.
Vừa được lực lượng chức năng tỉnh phát hiện và bắt giữ, số lượng ma túy thu giữ gần 1.000 viên hồng phiến.
Tối qua ngày 16 tháng 9 tại phường Phú Hải, thành phố Đồng Hới.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Bình.
Cùng phối hợp với Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển, Công an thành phố Đồng Hới và Hải quan tỉnh Quảng Bình.
Bắt quả tang đối tượng Lê Quang Thắng, sinh năm 1973, trú tại xã Lộc Ninh, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Đang cất giấu 5 gói ni lông màu xanh chứa 999 viên nén.
Bước đầu đấu tranh, đối tượng Lê Quang Thắng đã khai số viên nén trên đều là ma túy tổng hợp.
Được Thắng mua từ Lào về và dự định tiêu thụ tại địa bàn thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình thì bị bắt giữ.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng điều tra mở rộng.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh mở phiên xét xử sơ thẩm đối với bị cáo Lê Văn Lũy.
Sinh năm 1961 tại tp Hcm về hành vi giết người.
Lê Văn Lũy và Huỳnh Thị Bửu Tâm là hai vợ chồng.
Chị Tâm có vay tiền nhiều người nên bị chủ nợ liên tục đến nhà thúc ép trả nợ.
Nên có ý định tự tử.
Lũy biết được đã khuyên can vợ.
Cho đến khoảng 2 giờ 30 phút ngày 5 tháng 1 năm 2000.
Chị Tâm tiếp tục lấy dao để sẵn trên giường định tự tử.
Lúc này Lũy Tước lấy con dao từ tay chị Tâm rồi đâm nhiều nhát vào vùng ngực của chị.
Sau đó Lũy viết thư tuyệt mệnh, rồi dùng dao tự tử nhưng không chết.
Dù được đưa đi cấp cứu nhưng chị Tâm đã chết tại bệnh viện.
Hội đồng xét xử nhận thấy hành vi của bị cáo đã xâm phạm đến tính mạng của người khác.
Nên cần phải được xử lý nghiêm.
Tuy nhiên, xét thấy bị cáo phạm tội lần đầu và ăn năn hối cải.
Gia đình bị hại cũng làm đơn bãi nại.
Hơn nữa, nhân thân bị cáo tốt.
Vì lẽ đó, hội đồng xét xử tuyên bị cáo Lê Văn Lũy 7 năm tù giam.
Thưa quý vị, sau 120 giờ khẩn trương triển khai đồng loạt các biện pháp nghiệp vụ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Khánh Hòa.
Đã điều tra làm rõ vụ án giết người cướp tài sản đặc biệt nghiêm trọng.
Bắt giữ hai nghi phạm gây án.
1 giờ ngày 12 tháng 9, Công an tỉnh Khánh Hòa nhận được trình báo của người dân.
Về việc phát hiện một tử thi nam cùng với chiếc xe máy trên đường Lương Định Của.
Phường Ngọc Hiệp, Nha Trang.
Qua công tác khám nghiệm, bước đầu xác định nạn nhân là anh Lê Kim Tân, 31 tuổi.
Trú tổ 7 Lư Cấm, Ngọc Hiệp, thành phố Nha Trang, bị tử vong do một vết đâm ở vùng cổ.
Qua kết quả điều tra ban đầu, khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Cũng như là thu thập tài liệu ban đầu xác định đây là vụ giết người.
Và chúng tôi tập trung toàn bộ lực lượng trinh sát có kinh nghiệm và các điều tra viên có kinh nghiệm.
Và kể cả các đồng chí lãnh đạo phòng trực tiếp tham gia xuống hiện trường để tiến hành truy xét.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, 10 giờ ngày 16 tháng 9, các trinh sát đã bắt được đối tượng thứ nhất.
Tên là Phan Du Long, 28 tuổi, trú phường Vĩnh Phước, Nha Trang, khi đối tượng này đến chuộc lại.
Chiếc điện thoại iPhone mà chúng đã cướp của nạn nhân, sau đó mang đi cầm thế.
Ở một tiệm điện thoại.
Lúc 14 giờ cùng ngày, một tổ trinh sát khác bắt được đối tượng Tô Quốc Việt, 31 tuổi.
tại nhà riêng ở phường Ngọc Hiệp, Nha Trang. Qua 5 ngày đêm như là tiến hành điều tra truy xét, không quản coi như là mưa gió, thì tất cả cán bộ chiến sĩ cùng với toàn bộ các phòng ban nghiệp vụ cũng như là công an các địa phương, và đặc biệt là cái sự hỗ trợ nhiệt tình của quần chúng nhân dân trong cái việc là tố giác tội phạm thì để hỗ trợ cho lực lượng nhanh chóng coi như là khám phá và truy bắt được đối tượng trong vụ giết cướp.
Tại cơ quan điều tra, Long và Việt khai nhận đêm ngày 11 tháng 9, sau khi nhậu hết tiền.
Cả hai bàn nhau đi ăn trộm để lấy tiền nhậu tiếp.
Khi đến đường Lương Định Của, cả hai thấy anh Tân say xỉn nằm bên vệ đường.
Long xuống xe lục túi quần anh Tân lấy một chiếc điện thoại iPhone 4S.
Lúc này, anh Tân thức giấc và đuổi theo giằng co với Long.
Thấy vậy, Việt lấy kéo đâm anh Tân tử vong tại chỗ.
sau đó cả hai bắt được đối tượng
Hai bỏ đi và cầm thế chiếc điện thoại được 1 triệu đồng.
Việc nhanh chóng điều tra làm rõ vụ án đặc biệt nghiêm trọng này.
Làm nhân dân vui mừng và thật sự an tâm.
Tin chúng tôi vừa nhận được, khoảng 14 h 30 phút ngày hôm nay đã xảy ra một vụ tai nạn lao động sập hầm.
Tại công trình xây dựng Ngân hàng Á Châu ở đường Phú Điền Đỏ, phường Tân Xuân, thị xã Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Khiến một công nhân tử vong tại chỗ.
Nạn nhân tử vong tên là Dương, sinh năm 1992, quê ở Nghệ An.
Trong lúc anh Dương đang đào, bất ngờ đất đá từ phía trên bị lở, đổ sập xuống khu vực anh đang làm việc.
Khiến anh Dương giật mình ngã ra sau, va đầu vào hàm máy cuốc bên cạnh và tử vong tại chỗ.
Vì khu vực xảy ra vụ tai nạn nằm ngay giữa trung tâm thị xã Đồng Xoài, lượng người qua lại đông.
Nên giao thông tại đoạn đường có công trình xây dựng trên đã bị ách tắc.
Công an thị xã Đồng Xoài đã kịp thời có mặt tại hiện trường để điều tiết giao thông và khám nghiệm hiện trường.
Điều tra làm rõ vụ tai nạn.
Thưa quý vị và các bạn, hiện tại đang là cao điểm mùa mưa, tình trạng dịch sốt xuất huyết rất dễ bùng phát.
Vì vậy các địa phương đang tập trung phòng chống dịch.
Tại Quảng Ngãi, tính đến ngày 11 tháng 9, toàn tỉnh có 525 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Cao gấp 5 lần so với cùng kỳ những năm trước.
Vì vậy, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi đã chỉ đạo các sở ngành, Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố.
Tăng cường các biện pháp phòng chống bệnh sốt xuất huyết, sẵn sàng đầy đủ thuốc.
Hóa chất, trang thiết bị chuyên dụng, đáp ứng kịp thời công tác phòng chống bệnh sốt xuất huyết.
Giám sát chặt các ca bệnh và xử lý kịp thời các ca mắc mới.
Đặc biệt tập trung phun hóa chất tiêu độc khử trùng, diệt lăng quăng, bọ gậy.
Muỗi ở những vùng có tỷ lệ người mắc bệnh sốt xuất huyết tăng cao.
Tại Hậu Giang, chính quyền và người dân thành phố Vị Thanh cũng đã triển khai thực hiện.
Chiến dịch vệ sinh môi trường phòng chống bệnh sốt xuất huyết và bệnh tay chân miệng đợt 2.
Năm 2015 ở các xã phường.
Theo thống kê của ngành y tế, từ đầu năm đến nay, toàn thành phố Vị Thanh xảy ra 4 ca bệnh sốt xuất huyết.
Giảm 35 ca so với cùng kỳ.
Bệnh tay chân miệng có 79 ca mắc, giảm 88 ca so với cùng kỳ.
Để phòng chống bệnh sốt xuất huyết và bệnh tay chân miệng trên địa bàn các xã phường.
Các đoàn y tế của thành phố đã đến tuyên truyền từng hộ gia đình vệ sinh nhà ở.
Loại bỏ những vật dụng chứa nước có lăng quăng, đồng thời đảm bảo vệ sinh môi trường.
Không để nước ứ động ở những nơi công cộng, hạn chế tối đa dịch bệnh có thể phát sinh.
Chúng ta ai cũng có một tuổi thơ và một tuổi thơ không đói rách, tràn đầy tình thương.
Ắt hẳn sẽ là một tuổi thơ đẹp.
Thế nhưng trong cuộc sống vẫn còn đó nhiều mảnh đời mà các em không hề có tuổi thơ.
Với biết bao gánh nặng âu lo.
Và để tới được đích không chỉ là sự nỗ lực hết mình của bản thân các em.
Mà còn cần sự giúp đỡ của xã hội.
Ngoài gió lạnh, mẹ tôi âu yếm nắm tay tôi dẫn đi trên con đường làng dài và hẹp. Con đường lớn, hôm nay tôi đi hả? Mơ ước của.
Con là.
con được đớn con đai tôi đi hà
Mẹ con khỏe nuôi cho bốn chị em con. Và nếu.
Mẹ con mà mất đi thì bốn chị em của con sẽ không có ai nuôi.
Mẹ là gánh vác tụi em của con thì không được như các bạn khác.
Nhiều lúc con thấy các bạn được bơi cho.
Khi đến trường thì con cảm thấy rất tủi.
Nhưng mà con không dám nói với mẹ.
Bởi vì con sợ.
Con sợ mẹ sẽ buồn.
Ước mơ ấy của bé Vi nghe có vẻ đơn giản, nhưng lại không đơn giản.
Bố mất sớm, người mẹ này vừa làm cha vừa.

Hoàn cảnh của tôi thì cũng khổ.
Chồng mất sớm, bỏ lại bốn đứa con.
Nói chung là một mình phải vươn chải.
Ai gọi gì thì cũng phải đi làm bươn chải.
Có ngày thì cũng được vài chục.
Có ngày thì không có.

Một người mẹ phải đi làm thuê, làm mướn để nuôi đến bốn người con ăn học thật không đơn giản.
Nhưng tất cả vì một ước mơ.
Đó là con đường của chị em Vi sẽ không mờ mịt.
Biết được hoàn cảnh, Quỹ Bảo trợ Trẻ Em Việt Nam, các nhà thiện nguyện đã đến thăm gia đình, tặng học bổng và tặng xe đạp cho Vi.
Món quà không chỉ mang ý nghĩa vật chất mà còn là lời động viên tinh thần để ước mơ của Vi sớm thành hiện thực.
Thông qua cái việc mà đến thăm gia đình em Vi hôm nay cũng như là trao tặng cái xe đạp cho em.
Thì cũng mong muốn là em tiếp tục được đến trường và cũng thông qua hoạt động này nữa thì cũng kêu gọi các cái tổ chức, các cái cá nhân cùng với Quỹ Bảo trợ Trẻ Em Việt Nam.
Chúng tôi để tiếp tục huy động nguồn lực để hỗ trợ trẻ em ở tất cả các vùng miền trên toàn quốc.
Năm 2015 này thì chúng tôi dự kiến sẽ tài trợ 20.
12.000 xe đạp cho trẻ em nghèo vượt khó học giỏi.
Và rút ngắn cái quãng đường của các em đến trường.
Những khó khăn, những bộn bề lo lắng ở cái tuổi ăn chưa no, lo chưa tới.
Cũng là lời nhắc cho Vi cố gắng học tập để hướng đến ngày mai tươi đẹp.
Và 8 năm học là 8 năm Vi đạt học sinh giỏi của trường.
Mọi mất mát sẽ được bù đắp bởi những tấm lòng nhân ái tràn đầy yêu thương.
Xã hội sẽ cùng chung tay để những ước mơ như Vi sớm thành hiện thực.
Đẩy mạnh phong trào xây dựng và giáo dục văn hóa.
Hòa bình là nội dung trọng tâm của chương trình tọa đàm giao lưu.
Giáo dục văn hóa hòa bình diễn ra vào sáng nay tại thành phố Hồ Chí Minh.
Chương trình do Bảo tàng Chứng tích Chiến tranh Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Quỹ Hòa bình và Phát triển.
Ủy ban Hòa bình Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức nhằm hưởng ứng Ngày Quốc tế Hòa bình 21 tháng
Hiện tại, các tổ chức hoạt động vì hòa bình của nước ta vẫn chưa thực sự có sức lan tỏa trong cộng đồng.
Chưa xây dựng được nền tảng lý luận và thực tiễn cho việc nghiên cứu, bảo vệ và.
Hòa bình trong cả nước. Với các bài tham luận lấy dẫn chứng từ sáng kiến kế hoạch.
Hiroshima hướng tới hòa bình toàn cầu sau 70 năm thảm họa và các giải pháp lồng ghép.
Văn hóa hòa bình trong cuộc sống, mà cụ thể là từ môi trường học đường.
Bằng cách xen kẽ việc giáo dục văn hóa hòa bình trong các chương trình giáo dục.
Buổi tọa đàm giáo dục văn hóa hòa bình còn đưa ra những dẫn chứng cụ thể về văn hóa hòa bình.
Trong đó đi từ việc giải quyết những mâu thuẫn nhỏ, bắt nguồn từ việc nhận thức.
Về giá trị của bản thân và những người xung quanh. Qua đó lựa chọn cách ứng xử trước đám đông.
Xử lý tình huống một cách bình tĩnh, sáng suốt, hòa nhã với những xung đột va chạm mang tính tập thể.
Trong những ngày này, tuần văn hóa danh thắng quốc gia ruộng bậc thang tại huyện Mù Cang Chải, Yên Bái.
Vẫn đang diễn ra cho đến hết ngày 20 tháng 9. Đây là năm thứ ba, chính quyền và người dân huyện Mù Cang Chải.
Bắt tay vào làm du lịch và đã dần xây dựng danh thắng ruộng bậc thang thành điểm đến hấp dẫn hàng nghìn lượt khách mỗi năm.
Thế nhưng để bảo tồn và phát huy thế mạnh của danh thắng này trong phát triển du lịch.
Vẫn còn những khó khăn, thách thức mà địa phương cần phải khắc phục trong thời gian tới.
Không khí mát mẻ trong lành, thiên nhiên hùng vĩ.
Đó là những điều thu hút nhóm bạn trẻ này từ Sài Gòn đến với Mù Cang Chải.
Thế nhưng để có một chuyến trải nghiệm trọn vẹn, họ còn có nhiều điều băn khoăn lúng túng.
Khi mà hiện tại, ở Mù Cang Chải có rất nhiều danh thắng, điểm tham quan lý thú.
Nhưng chưa có những chỉ dẫn địa lý cụ thể.
Có một vấn đề mình đang thắc mắc, đó chính là cái việc cái bản đồ du lịch ở Mù Cang Chải hiện nay chưa có.
Ví dụ như Mù Cang Chải rất là nhiều điểm tham quan, có những là thác Suối Mơ hoặc là những cái thác rất là đẹp.
Nhưng mà cái con đường đi vào đó thì không có cụ thể.
Khi chúng ta lên tìm kiếm thông tin thì chúng ta chỉ có biết thông tin là ở Mù Cang Chải có cái suối đó.
nhưng mà không biết đường nào để đi
Mù Cang Chải đang tiếp tục xây dựng và đầu tư để hướng tới phát huy thế mạnh của vùng để phát triển du lịch.
Nhiều điểm đến mới được hình thành.
Nhiều danh thắng đã được định hình trong lòng du khách.
Nhưng vẫn còn đó những hạn chế cần khắc phục, những bài toán cần có lời giải.
Như vấn đề về quy hoạch du lịch, đào tạo nguồn nhân lực.
Và đặc biệt là chưa có dự án đầu tư thích đáng cho du lịch.
Hiện nay là các cái nhà hàng khách sạn chúng tôi là vấn đề còn thiếu chuyên nghiệp.
Nhất là cái đội ngũ mà tiếp lễ tân.
Rồi là tiếp viên, rồi là đội ngũ hướng dẫn viên.
Hiện nay chúng tôi chưa có.
Và thiếu nhất là đội ngũ mà hiểu biết, có thể nói tiếng ngoại quốc là càng khó hơn.
Đây là cái vấn đề mà chúng tôi sẽ phải định hướng mà lâu dài.
Thì mới có một kế hoạch lâu dài thì mới có thể là cải thiện vấn đề này.
Mù Cang Chải đã xây dựng đề án phát triển du lịch thương mại dịch vụ.
Gắn với danh thắng quốc gia ruộng bậc thang và các di tích quốc gia.
Giai đoạn 2014-2015 và định hướng đến năm hai nghìn hai mươi.
Việc làm này được kỳ vọng sẽ từng bước hoạch định những bước đi cụ thể.
Để phát huy thế mạnh về du lịch tại Mù Cang Chải.
Đồng thời sẽ khắc phục những khó khăn.
Để từng bước thực hiện mục tiêu giảm nghèo, vươn lên làm giàu của người dân địa phương.
Khi làm du lịch thì ở cả làng này với một số nhà làm thì phát triển về mọi mặt.
Thì cũng hơn được những năm trước.
Cả làng này đón khách mỗi năm thì cũng phải lượt.
Mùa lúa chín này cũng phải được 300 đến 400 khách.
Bản Thái là một trong những nơi đầu tiên xuất hiện mô hình du lịch cộng đồng tại Mù Cang Chải.
Đến nay có khoảng một chục hộ dân trong tổng số 83 hộ đã bắt tay vào làm du lịch.
Còn lại hầu hết người dân vẫn sống chủ yếu bằng nghề nông.
Đời sống kinh tế còn gặp nhiều khó khăn.
Không thể phủ nhận, làm du lịch đã góp phần thay đổi diện mạo bản làng.
Và tư duy của một bộ phận người dân.
nhưng làm thế nào sẽ không được
Để phát triển bền vững, nâng cao đời sống của bà con.
Ở vùng kinh tế còn gặp nhiều khó khăn.
Vẫn là những thách thức lâu dài tại địa phương này.